Hòa chung với không khí vui tươi đón năm mới Đinh Dậu trên khắp mọi miền đất nước.
Nơi biên phòng tỉnh Quảng Trị mang trên mình nhiệm vụ thiêng liêng bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị nơi miền núi xa đang đón một cái Tết xa gia đình.
Thế nhưng dù cho năm nay, các chiến sĩ không được đón Tết bên người thân.
Nhưng vẫn đầy áp tiếng cười, ấm tình đồng đội, thắm tình quân dân.
Thực hiện chủ trương bộ đội cùng ăn Tết với dân, dân đón Tết cùng với bộ đội của Bộ Tư lệnh Biên phòng.
Các chiến sĩ đã cùng với đồng bào dân tộc Vân Kiều, Paco và bạn Lào đón một cái Tết ấm áp nghĩa tình.
Cứ thành thông lệ, mỗi dịp Tết đến xuân về, Trung tá Phu Viêng Kẹo Vông Văn.
Đồn trưởng đồn công an cửa khẩu quốc tế La Lai, Lào.
Sang chúc Tết cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lai Việt Nam.
Đây là sự thể hiện tình đoàn kết ở hai biên giới Việt Nam Lào. Tết Lào, đồn biên phòng của cửa khẩu quốc tế La Lay, Việt Nam qua thăm hỏi tặng quà cho chúng tôi. Giờ đến Tết Việt Nam, chúng tôi qua thăm hỏi và chúc sức khỏe các đồng chí. Đây là truyền thống lâu đời giữa hai đồn ở hai bên biên giới. Hai đồn chúng tôi còn kết nghĩa với nhau nữa. Tôi mong rằng tình nghĩa hai đồn ở cửa khẩu quốc tế La Lay nói riêng và tình hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng bền chặt hơn.
Nhận đỡ đầu bản La Lay, xã A Ngo.
Huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị những ngày giáp Tết.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lai đã phân công các tổ đội.
Về tặng quà cho bà con nhân dân trong bản.
Bên cạnh đó, ban chỉ huy đồn cũng luôn quan tâm đến các gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn và gia đình chính sách. Rất là cảm ơn bây giờ là đồn cũng đã quan tâm cùng trong gia đình. Đó, nhờ cùng anh em bộ đội biên phòng cùng giúp đỡ rất nhiều.
Tết Nguyên đán Đinh Dậu này, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã trích từ nguồn.
Xã hội hóa và phúc lợi của đơn vị hàng trăm triệu đồng.
Để hỗ trợ quà Tết cho các gia đình chính sách.
bà mẹ Việt Nam anh hùng, các cháu nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Thương binh, bệnh binh.
Năm nay chúng tôi là quan tâm đến các đơn vị cơ sở.
Nhất là những đồn biên phòng ở vùng sâu, vùng xa.
Rồi các đơn vị sẵn sàng trực chiến đấu.
Còn đối với đồng bào dân tộc thì chúng tôi cũng chăm lo.
Những người mà có công, có thành tích trong tham gia quản lý bảo vệ.
Biên giới, nhất là cái kết nghĩa bản bản, rồi kết nghĩa đồn trạm.
Rồi tổ tàu thuyền tự quản để động viên bà con tiếp tục ủng hộ.
Rồi tham gia cùng với biên phòng trong cái quản lý bảo vệ biên giới.
Một mùa xuân mới lại về trên vùng cao biên giới Quảng Trị.
Trong khi mọi người, mọi nhà cùng nhau đón Tết đầm ấm vui tươi.
Thì nơi vùng sâu, vùng xa, vùng biên cương của Tổ quốc.
Các chiến sĩ bộ đội biên phòng luôn vững chắc tay súng.
Để giữ vững chủ quyền lãnh thổ quốc gia.